Việc ban hành và triển khai luật an ninh mạng góp phần bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bảo vệ an ninh quốc gia, xây dựng môi trường an toàn lành mạnh trên không gian mạng.
Là những nội dung chính trong hội nghị phổ biến quán triệt luật an ninh mạng diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Tội phạm mạng và những hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng ngày càng gia tăng về số vụ.
Đặc biệt là hoạt động lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc qua mạng.
Các thế lực thù địch lợi dụng không gian mạng để tiến hành các hoạt động tuyên truyền.
Chống phá chế độ, kích động biểu tình, bạo loạn, tung thông tin giả, sai sự thật.
Làm ảnh hưởng tới an ninh quốc gia, mất trật tự an toàn xã hội.
Vì vậy, việc triển khai luật an ninh mạng cho các bộ ngành địa phương là việc làm cấp bách hiện nay.
Để triển khai luật an ninh mạng có hiệu quả trong thời gian tới, các bộ ngành địa phương.
Cần tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm, nâng cao nhận thức của lãnh đạo các cấp.
Cán bộ, công nhân viên chức về đảm bảo an ninh mạng, bảo vệ chủ quyền, lợi ích, an ninh quốc gia.
Phòng ngừa thông tin xấu độc, chống Đảng, nhà nước trên không gian mạng.
Về phía các tổ chức doanh nghiệp cần chú trọng bảo vệ thông tin dữ liệu của người sử dụng.
Tập trung tuyên truyền, phổ biến quy định pháp luật về an ninh mạng tới các tầng lớp nhân dân.
Tránh các trường hợp vô tư đăng tải thông tin cá nhân lên mạng xã hội.